chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Đoạn 2016-2020. Hội thảo khoa học 10 năm thi hành luật phòng chống bạo lực gia đình.
Năm du lịch quốc gia 2019, Nha Trang, Khánh Hòa.
Trong phần kết nối tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi Thư viện Quốc gia Việt Nam hơn một thế kỷ hình thành và phát triển.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong 2 ngày 29 và 30 tháng 11, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thừa Thiên Huế đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Phú Xuân, huyện Phú Vang và phường Hương Vân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa.
Mở đầu các buổi tiếp xúc cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội đã báo cáo với cử tri những nội dung trọng tâm của kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Như bầu Chủ tịch nước, bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, những định hướng phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Một số chủ trương định hướng đến năm 2020, thông qua một số chính sách và nhiều dự luật quan trọng định hướng phát triển nông nghiệp, kinh tế biển của Việt Nam.
Thông qua buổi tiếp xúc, các cử tri xã Phú Xuân, huyện Phú Vang cũng đề xuất kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh nhiều vấn đề.
Như vướng mắc đền bù sự cố môi trường biển cho người nuôi trồng thủy sản, bất cập trong sáp nhập khu dân cư, mở rộng, nạo vét ở cảng Thuận An.
Hiệu quả công tác xây dựng cơ bản.
Hỗ trợ kinh phí hoạt động cho các đoàn thể ở thôn xã.
Hỗ trợ cho người có công, hướng tới phát triển cho nuôi trồng thủy sản ở địa phương khi đang còn gặp nhiều khó khăn.
Tại phường Hương Vân, thị xã Hương Trà, các cử tri cũng phản ánh và kiến nghị kiểm tra xử lý một số vấn đề đang xảy ra trên địa bàn.
Như tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Bồ nhưng xử lý không hiệu quả, gây ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Sông Bồ đang bị sạt lở, cần xây dựng kiên cố bờ kè.
An toàn thủy điện trên địa bàn trong mùa mưa lũ.
Một số bất cập trong việc thực hiện khám nghĩa vụ quân sự cho con em đi làm xa.
Sáp nhập khu dân cư, kiến nghị di rời bãi rác Khe Băng trước khi triển khai dự án xây dựng nhà máy nước sạch.
Kiến nghị kiểm tra việc xả thải vào ban đêm của nhà máy Lux.
Đại học Nông Lâm có trang trại chăn nuôi trên địa bàn xả thải gây ảnh hưởng đến đời sống, sản xuất của người dân.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện ghi nhận.
Và đánh giá cao những ý kiến tâm huyết, thẳng thắn của cử tri khi nêu lên được nhiều vấn đề còn tồn tại ở địa phương.
Những vấn đề cử tri phản ánh kiến nghị thuộc thẩm quyền địa phương, Bộ trưởng đề nghị các đơn vị liên quan.
Cần sớm giải quyết làm rõ trong thời gian tới.
Những đề xuất kiến nghị của cử tri trong buổi tiếp xúc lần này sẽ được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tiếp thu, tổng hợp.
Để phản ánh đến các cơ quan có thẩm quyền và báo cáo Quốc hội xem xét giải quyết trong kỳ họp tới.
Trong sáng ngày 27 tháng 11.
Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm.
Triển khai chương trình bơi an toàn phòng chống đuối nước trẻ em giai đoạn 2016.
Tới dự và chủ trì hội nghị có Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện cùng nhiều lãnh đạo các bộ ban ngành.
Và lãnh đạo các sở văn hóa thể thao và du lịch trên toàn quốc.
Báo cáo tại hội nghị cho biết năm 2018, số bể bơi được xây lắp tại các địa phương tăng nhanh so với năm 2017.
Khoảng 1.000 bể hồ bơi các loại.
Các địa phương có nhiều bể bơi là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh, Hải Dương, Hải Phòng, Bắc Giang, Đà Nẵng, Bến Tre, Đồng Tháp.
Tỷ lệ trẻ em học bơi và biết bơi trong 2 năm qua tăng nhanh.
Tỷ lệ đuối nước ở trẻ em năm 2017 và 2018 giảm rõ rệt.
Từ khoảng 2.200 trẻ em giảm xuống 2.000 trẻ em trong độ tuổi dưới 16 ở năm 2017 và con số này tiếp tục giảm trong nửa đầu năm 2018. Sáng ngày 28 tháng 11 tại Hà Nội, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Trịnh Thị Thủy đã chủ trì hội thảo khoa học 10 năm thi hành luật phòng chống bạo lực gia đình, thực trạng và giải pháp. Trải qua 10 năm,
và con số này tiếp tục giảm trong hai năm qua
Chung, tạo sự phát triển đột phá về du lịch, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Thứ trưởng đề nghị tỉnh Khánh Hòa, Tổng cục Du lịch và các ngành địa phương liên quan.
Tích cực chuẩn bị để tổ chức các hoạt động nằm trong chương trình.
Năm du lịch quốc gia 2019 đạt hiệu quả cao nhất.
Năm Du lịch Quốc gia 2019 Nha Trang Khánh Hòa với chủ đề.
Nha Trang sắc màu của biển sẽ có hàng trăm hoạt động, sự kiện văn hóa, thể thao, du lịch, hội thảo được tổ chức.
Thưa quý vị và các bạn, hơn một thế kỷ tồn tại, phát triển và trưởng thành của một thư viện lớn nhất đất nước.
Trải qua bao thăng trầm và biến thiên của lịch sử nước nhà.
Song có thể khẳng định rằng Thư viện Quốc gia Việt Nam đã, đang và luôn hoàn thành trọng trách và sứ mệnh lịch sử của mình.
Trong mục tiêu điểm tuần này, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi nhìn lại sự hình thành và phát triển.
Cho đến ngày hôm nay của Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Ngày 29 tháng 11 năm 1917, Thư viện Trung ương Đông Dương, tiền thân của Thư viện Quốc gia Việt Nam ngày nay được thành lập.
Trong lịch sử 100 năm của Thư viện Quốc gia Việt Nam, theo thời gian, việc vận hành, quản lý, tổ chức, hoạt động và chức năng nhiệm vụ của thư viện.
Tuy có thay đổi trong từng giai đoạn để phù hợp với xu thế phát triển chung của xã hội, song vẫn luôn giữ vững vai trò quan trọng của mình.
Thư viện đã không ngừng đổi mới.
Cải tiến phương thức phục vụ bạn đọc, nghiên cứu khoa học và tiên phong trong tổ chức nghiệp vụ thư viện trong nước.
Đây cũng là nơi đi đầu trong ứng dụng công nghệ thông tin và hoạt động trong thư viện và tích cực trong hoạt động hợp tác quốc tế.
Đây là nơi mà các bạn sinh viên hay những người cần nghiên cứu, học tập, những người yêu sách đến để tìm cho bản thân vốn kiến thức mới.
Anh Quân và Thu Trang, sinh viên trường Đại học Dược Hà Nội.
Đây là hai trong số rất nhiều các bạn sinh viên thường xuyên đến Thư viện Quốc gia sau những giờ học trên giảng đường.
Đây thực sự là một nơi yên tĩnh với vô vàn tài liệu chuyên ngành có ích đối với việc học của các bạn.
Để thực hiện được trọn vẹn vai trò là thư viện trung tâm của cả nước.
Cơ cấu tổ chức các phòng ban của Thư viện Quốc gia cũng được sắp xếp, phân chia hợp lý.
Các phòng như phòng đọc sách trong nước, phòng đọc sách nước ngoài, phòng đọc doanh nhân, phòng đa phương tiện.
Được bày trí khoa học với các đầu sách đa dạng về chính trị, lịch sử, văn hóa nghệ thuật, kinh tế.
Xã hội, báo, tạp chí Đông Dương, sách Đông Dương toàn văn, sách Hán Nôm toàn văn.
Thư viện có hơn 2,5 triệu tư liệu và bộ sưu tập số gần 5,8 triệu trang tài liệu do Thư viện Quốc gia tạo lập.
Trong vốn di sản văn hiến to lớn đó, có sự góp mặt của các bộ sưu tập tư liệu quý giá từ thế kỷ 17 đến nay như.
Gần 1.580.000 bản sách là bộ sưu tập các xuất bản phẩm Việt Nam về Việt Nam từ 1922 đến nay.
Bộ luận án tiến sĩ của người Việt Nam bảo vệ trong nước và nước ngoài, của người nước ngoài bảo vệ tại Việt Nam.
Bản Hán Nôm viết tay, 68.500 bản tư liệu Đông Dương, trong đó có 1.700 tên báo, tạp chí.
Ngoài ra còn rất nhiều ấn phẩm đặc biệt như tranh, ảnh, bản đồ, hàng ngàn tên sách của nước ngoài viết về Việt Nam, của người Việt Nam viết và xuất bản ở nước ngoài.
Và tất cả đều được phân loại theo từng mục cụ thể.
Cho việc tìm kiếm và học tập nghiên cứu của tất cả những ai tham gia trở nên dễ dàng và nhanh chóng.
Ngày 5 tháng 12 năm 2012, Thư viện Quốc gia chính thức là thành viên Thư viện số Thế giới do UNESCO sáng lập và hỗ trợ.
Để nâng cao chất lượng phục vụ bạn đọc, mở thêm các dịch vụ mới phục vụ nhu cầu học tập, giải trí của toàn xã hội.
Năm 2016, Thư viện Quốc gia đã triển khai Thư viện Thông minh 2.0 với không gian chia sẻ S-Hub.
Một mô hình dịch vụ thư viện đổi mới không chỉ phục vụ bạn đọc.
Mà còn là nơi trao đổi tri thức, thảo luận, làm việc nhóm, chia sẻ ý tưởng sáng tạo, không gian tiện nghi hiện đại và thiết bị công nghệ cao.
Bên cạnh việc lưu trữ tư liệu phục vụ đối tượng học tập, nghiên cứu, Thư viện Quốc gia cũng dành một không gian nhỏ.
Vừa là để học, vừa là để vui chơi dành cho các bạn thiếu nhi khi đến thư viện.
Các loại sách và vật dụng bổ trợ tại đây đều là những kiến thức phong phú.
Để giúp các bạn nhỏ hình thành những bước phát triển tư duy và sáng tạo của mình.
thư viện quốc gia
Thư viện Quốc gia Việt Nam đã, đang và sẽ phấn đấu không ngừng để trở thành nơi lưu truyền tri thức.
Và khơi nguồn cảm hứng, thực sự tin cậy, thân thiện của bạn đọc trong và ngoài nước.
Có uy tín và vị thế xứng đáng trong cộng đồng thư viện Việt Nam, khu vực và trên thế giới.
Đến đây, chuyên mục Văn hóa Thể thao và Du lịch tuần này cũng xin được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chuyên mục sau.